Sáng nay ngày 24 tháng 10, với tỷ lệ số phiếu cao, Quốc hội tiến hành bỏ phiếu bổ nhiệm ông Nguyễn Mạnh Hùng giữ chức vụ Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông sau khi đã tiến hành các thủ tục bãi miễn theo đúng quy định đối với ông Trương Minh Tuấn.
Sau khi nghe Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội, trưởng ban công tác đại biểu Trần Văn Túy báo cáo kết quả thảo luận ở đoàn đại biểu Quốc hội về phê chuẩn việc bổ nhiệm chức vụ Bộ trưởng, Quốc hội tiến hành bổ nhiệm chức vụ bằng bỏ phiếu kín.
Với tỷ lệ đa số phiếu, ông Nguyễn Mạnh Hùng đã được Quốc hội phê chuẩn việc bổ nhiệm chức vụ Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Quốc hội thông qua nghị quyết phê chuẩn việc bổ nhiệm chức vụ Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông với tỷ lệ 95,05%.
Thay mặt Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tặng hoa và chúc mừng Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Nguyễn Mạnh Hùng.